Có giá trị và không sử dụng điện thoại di động khi đang lưu thông trên đường. Khi đi đến các nơi giao dịch ngân hàng, rút tiền qua thẻ ATM phải có biện pháp bảo vệ an toàn tài sản.
Không chen lấn trước quầy giao dịch, cảnh giác đối tượng lạ đeo bám và cố ý tạo tình huống va chạm để trộm cắp tài sản.
Sáng nay 21 tháng 10, Công ty Cổ phần Quản lý và Xây dựng Đường bộ Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục huy động nhiều phương tiện máy móc và công nhân để tập trung xử lý các khối đất đá bị sạt trượt trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn huyện A Lưới.
Trước đó, mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày.
Khiến tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây đoạn qua địa bàn huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện 63 vị trí sạt lở ta luy dương.
Trong đó có 16 vị trí gây ách tắc giao thông, đoạn từ km 385 đến km 400.
Những ngày qua, công ty cổ phần quản lý và xây dựng đường bộ Thừa Thiên Huế đã huy động máy móc, công nhân để xử lý các khối đất đá bị sạt trượt.
Tại các điểm nói trên, đồng thời gia cố những điểm nguy cơ sạt tiếp diễn.
Đến chiều ngày 20 tháng 10 còn 6 điểm sạt lở chưa thông tuyến.
Ở khu vực A Tép, huyện A Lưới. Đơn vị thi công tiếp tục huy động 6 máy múc và 70 công nhân thi công 3 k xử lý các điểm sạt lở.
Cho tới 10 giờ sáng nay 21 tháng 10 thông tuyến tại những điểm sạt lở này.
Theo đại diện công ty cổ phần quản lý và xây dựng đường bộ Thừa Thiên Huế, hiện lượng đất đá sạt lở trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Qua huyện A Lưới vẫn còn nhiều nên sau khi thông tuyến, đơn vị sẽ tiếp tục thu dọn và dự kiến phải mất 20 ngày nữa mới xong.
Trong khi người nông dân vừa mới khôi phục lại sản xuất sau một thời gian dài chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thì những ngày gần đây, mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra ở một số nơi khiến cho nhiều nông hộ càng thêm điêu đứng.
Tại ấp Tân Hà, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước, mưa lớn kèm theo lốc xoáy diễn ra trong tối ngày 19 và 20 tháng 10.
Khiến cho hàng chục hecta cây trồng của người dân bị gãy đổ, ước thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo thống kê sơ bộ, khoảng 50 hộ dân ở ấp Tân Hà.
Tân Tiến, huyện Đồng Phú đều bị ảnh hưởng do lốc xoáy 2 ngày qua.
Trong đó có khoảng 20 hộ thiệt hại nặng với 40 đến 50% diện tích cây trồng bị gãy đổ.
Ông Nguyễn Song Thao và các hộ dân sống dọc khu vực suối Giai, ấp Tân Hà khi kiểm tra vườn rẫy đều bất ngờ sau trận lốc xoáy xảy ra vào chiều qua.
Bởi vì khoảng thời gian này những năm trước, khu vực này hầu như không có lốc xoáy xuất hiện.
Nhưng năm nay, chỉ trong chớp mắt, hàng chục hecta cây trồng các loại đã bị cuồng phong kéo đổ.
Mọi năm vô tháng 9 âm lịch này thì thường là nó chớm vào mùa khô.
Nhưng năm nay là do thời tiết nó thay đổi cho nên là nó lại mưa nhiều.
Thế là gặp cái nền đất ướt lâu ngày mưa nhiều.
Nên là đất ướt thì gặp cái cơn lốc quá mạnh.
Dẫn đến là nó tàn phá mạnh quá.
Cả cao su, cả điều lẫn tiêu là anh em bà con là thiệt hại rất là nặng.
Theo tính toán của ông Thao, với 3 hectare cao su, 1,8 hectare điều.
Và 900 nọc tiêu đang cho thu hoạch.
Nếu không bị lốc xoáy thì năm nay gia đình ông sẽ có khoản thu khoảng 600 triệu đồng.
Nhưng với việc hơn 400 cây cao su cùng 200 nọc tiêu và 50 cây điều bị gãy đổ.
Chắc chắn gia đình ông sẽ thất thu không dưới 200 triệu đồng.
Theo chia sẻ của các hộ dân, đối với cây tiêu có thể dựng lên lại để chăm sóc.
Nhưng rất tốn chi phí.
Còn đối với diện tích điều và cao su, nếu số lượng cây bị gãy đổ nhiều.
Thì hầu như phải cắt bỏ hết vườn.
Vì nếu vườn cây có nhiều khoảng trống.
Thì chỉ cần gió mạnh, sớm muộn các cây còn lại cũng sẽ gãy đổ.
Vì vậy mong muốn của các hộ dân lúc này là chính quyền địa phương sẽ có chính sách hỗ trợ phù hợp.
Để họ sớm ổn định lại sản xuất, tái canh cây trồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Ngọc Hải, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 87F.
Ngõ 4 Thanh Bình, phường Mộ Lao, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội là đối tượng Trịnh Thị Thảo.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại căn hộ 1736 ct 8A, khu đô thị Đại Thanh.
Xã Tả Thanh Oai, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Đinh Dương Hưng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhân Lễ.
Xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.